Theo báo cáo của Bộ Công an, trong kỳ nghỉ Tết Dương lịch, toàn quốc xảy ra 83 vụ tai nạn giao thông, làm chết 50 người, 51 người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2021 tăng 19 vụ, tức là 29,7%, tăng 12 người chết, 31,6%, tăng 16 người bị thương, 45.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, xử lý 21.872 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền hơn 37.585 tỷ đồng, tạm giữ 6.540 phương tiện vi phạm, 388 ô tô, 6.096 mô tô, 57 phương tiện khác.
Tước 3.603 giấy phép lái xe các loại, trong đó thì có gần 5.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.

Như vậy, mỗi ngày nghỉ Tết Dương có gần 1.700 tài xế bị xử phạt vì rượu bia.
Trong ngày mùng 2 tháng 1 thì lực lượng phương tiện giao thông tăng cao, do đó thì người dân quay trở lại các thành phố lớn.
Đến các điểm vui chơi du lịch và các phương tiện di chuyển chậm, nhiều đoạn đường đã xảy ra ùn tắc cục bộ.
Tuy nhiên không xảy ra ủn tắc giao thông nghiêm trọng.